Số liệu thống kê của Bộ Công Thương cho thấy Trung Quốc hiện là thị trường nhập khẩu nông lâm thủy sản chính của Việt Nam.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, nước này đã giảm khối lượng nhập khẩu, đặc biệt là các mặt hàng như là gạo, sắn, khiến cho xuất khẩu của Việt Nam gặp không ít khó khăn.
Không chỉ vậy, Trung Quốc còn tăng rào cản kỹ thuật đối với một số mặt hàng nông sản của Việt Nam.
Và mới đây lại có thêm một rào cản được đặt ra cho các doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam khi Trung Quốc bổ sung thêm quy định kích cỡ chiều ngang hạt gạo phải dưới 2 mm.
Theo các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu gạo tại đồng bằng sông Cửu Long, hiện Trung Quốc đã ngưng nhập khẩu loại gạo có chiều ngang hay còn gọi là độ mập trên 2 mm.
Đây là rào cản rất khó khăn đối với các doanh nghiệp gạo nước ta, bởi phần lớn các loại gạo của Việt Nam xuất khẩu vào Trung Quốc đang có chiều ngang từ 2,3 đến 3 mm.
Một doanh nghiệp tại tỉnh Tiền Giang cho biết lý do khiến phía Trung Quốc đưa ra quy định này là nhằm tăng thêm phí hạn ngạch cũng như mua được gạo có giá rẻ hơn.
Từ lâu nay, doanh nghiệp Trung Quốc muốn nhập gạo Việt Nam.
Loại hạt dài phải mua quota. Hiện các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu gạo trong nước chưa có động thái thay đổi để đáp ứng yêu cầu này.